Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam và Nhà hát Nghệ thuật Truyền thống Hà Tĩnh đã tái diễn sự hy sinh anh dũng của các thanh niên xung phong trên tuyến lửa Đồng Lộc anh hùng, đồng thời để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi khán giả theo dõi chương trình. Triển lãm với nội dung gồm 3 phần: ký ức nơi chiến trường, khi cuộc chiến đã qua và mơ ước, nhằm giới thiệu câu chuyện của những người lính trực tiếp tham gia các cuộc kháng chiến. Chiến tranh kết thúc.
Mặc dù bị nhiều thương tật, nhưng họ vẫn luôn phấn đấu vượt qua khó khăn để vươn lên tiếp tục đóng góp vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, xứng đáng với lời dạy của Bác Hồ.
Đây là hoạt động chính trị văn hóa hết sức có ý nghĩa bởi không chỉ giới thiệu tôn vinh những tấm gương thương binh tàn nhưng không phế, mà thông qua lời chia sẻ chân thực và cảm động của các thương binh giúp công chúng có cái nhìn toàn diện và sâu sắc hơn về những đóng góp to lớn của các thế hệ cha anh đã cống hiến xương máu giành độc lập tự do cho dân tộc.
Với họ, trên đời này có lẽ không có gì thiêng liêng hơn lời hứa với những người đồng đội đã hy sinh.
Có một người thương binh trở về từ chiến tranh luôn khao khát được làm tròn lời hứa với người đồng đội đã khuất.
Ông đã quyết định tập hợp lại những trang nhật ký, những dòng hồi ký của mình để viết thành sách về những người đồng đội đã cùng ông xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Cuốn sách Quảng Trị 1972 của Nguyễn Quang Vinh là những dòng hồi ức của một người lính về những ngày tháng ác liệt tại chiến trường Quảng Trị năm 1975.
Mở đầu cuốn sách, tác giả đã viết: "Tôi không phải nhà văn và viết cuốn sách này không để làm văn."
Nó chỉ là hồi ức của một người lính kể về một đoạn đời ngắn nhưng đáng ghi nhớ nhất trong cuộc đời tôi ở mặt trận Quảng Trị trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước vô cùng.

Cuốn sách được chia làm 3 phần. Phần thứ nhất tác giả đặt tựa là Đường vào Quảng Trị, phần thứ hai là Chiến trận và phần thứ ba là Mặt trận Nam Cửa Việt. Từ đầu đến cuối đều là những lời tự sự của một chàng trai 18 đôi mươi xếp bút nghiên lên đường chiến đấu, từ cái ngày anh nhập ngũ đến những lúc biết thêm những người đồng chí mới, rồi đến cả những trận đánh.
Tất cả đều được kể một cách sống động và chân thực.
cho đến nay cuộc sống đồng nhất về tám mươi một ngày đêm của chiến đấu thành quả quảng trị
Nhà thơ, nhà báo Nguyễn Sĩ Đại là người phát hiện, biên tập, làm bà đỡ cho cuốn sách ra đời.
Theo nhận xét của ông, cuốn sách Quảng Trị 1972 đã khắc họa chân thực đến trần trụi sự đau thương của chiến tranh, nhưng trên tất cả là bản hùng ca của tuổi trẻ, từ bộ đội chủ lực đến giao liên du kích.
Vì thế, cuốn sách chứa đựng nhiều giá trị văn học.

Với tác giả Nguyễn Quang Vinh, trong buổi trò chuyện với chúng tôi, ông vẫn khẳng định lại như trong lời mở đầu cuốn sách rằng.
Ông không chủ trương viết văn mà cuốn sách chính là thực hiện lời hứa lòng của một người lính với những người đồng đội khác.
Xin chào nhà văn Nguyễn Quang Vinh, được biết rằng mới đây nhà văn có cho ra mắt cuốn sách Quảng Trị năm 1972, hồi ức của một người lính.
Vậy nhà văn có thể chia sẻ cho khán giả truyền hình nhân dân được biết tại sao đến thời điểm này nhà văn lại quyết định cho ra mắt cuốn sách đó?
Tôi là một chiến sĩ chiến đấu ở mặt trận Quảng Trị năm 1972.
Thì cùng đi với tôi có rất là nhiều đồng đội trẻ.
Đang học lớp 10 thì đi bộ đội vào Nam chiến đấu.
Và trong cái trận chiến ở Quảng Trị đấy thì phải nói là chúng ta hy sinh rất nhiều.
Và trong đó có anh bạn thân nhất của tôi cùng lớp 10 đi là anh Vũ Chí Thành cũng hy sinh.
Cái lúc đấy thì tôi rất là đau đớn và có lời nguyền là nếu sau này tôi còn sống sót.
Thì tôi sẽ viết lại hồi ký, kể lại tất cả những cái sự việc đó.
Các đồng đội của tôi đã hy sinh để cho tôi được sống, để cho nhiều người khác được sống.
Vậy thì với việc ra mắt cuốn sách Quảng Trị 1972 Hồi ức của một người lính.
Thì nhà văn muốn gửi gắm điều gì qua cuốn sách đó đến thế hệ trẻ ngày hôm nay?
Cũng như muốn gửi gắm điều gì đến với những người lính.
Những người đã mãi mãi gửi lại tuổi thanh xuân nơi chiến trường, thưa nhà văn.
Phải nói là tôi đã khóc khi tôi quay trở lại dòng sông Thạch Hãn.
Bởi cái nơi mà tôi cũng suýt hy sinh trong cái năm 1972.
Và thực sự mà nói là nước mắt tuôn trào khi nhớ đến biết bao nhiêu đồng đội.
Đã hy sinh ở trên mảnh đất Quảng Trị và trên dòng sông Thạch Hãn này.
Qua quyển sách này nhắn tới những cái thế hệ trẻ rằng là.
Vì đất nước chúng ta có thể xả thân, vì đất nước chúng ta có thể là hy sinh máu thịt của mình.
Thì ngày nay chúng ta đã có đất nước thống nhất, độc lập, tự do.
Vì vậy mà chúng ta phải làm sao để không phụ cái công lao, không phụ những cái sự hy sinh.
Không phụ xương máu của những chiến sĩ đã hy sinh để mà đất nước ngày nay.
Thế và chúng ta phải làm sao để cho đất nước càng ngày càng giàu, càng mạnh.
Để mà thỏa cái lòng mong ước của những cái người hy sinh thời đó.
Vâng, xin trân trọng cảm ơn nhà văn về những chia sẻ vừa.
Với tất cả lòng thành kính trong những ngày tháng 7 tri ân này.
Những người làm công tác văn hóa văn nghệ cùng toàn thể văn nghệ sĩ cả nước đã có nhiều hoạt động.
Sản phẩm tinh thần đầy ý nghĩa để gửi tới các thương binh, gia đình liệt sĩ và những người có công với đất nước.
Uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa là truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức giới thiệu triển lãm với chủ đề Những năm tháng không quên.
Giới thiệu trong triển lãm nằm trong bộ sưu tập của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam về đề tài chiến tranh cách mạng.
Với mong muốn mang đến cho người xem những góc nhìn chân thật về chiến tranh.
Về những ký ức hào hùng của dân tộc, về sự hy sinh, mất mát do chiến tranh để lại.
Qua hai cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc, nhiều thế hệ nghệ sĩ đã trực tiếp tham gia chiến đấu.
Trong đó có những người đã mãi nằm lại hoặc để lại một phần xương máu nơi chiến trường.
Phần lớn các tác giả này đều là đã từng tham gia.
Quân đội, tham gia các cơ quan ở chiến khu, ở chiến trường và họ có một cái cảm nhận và một cái xúc động thật sự.
Trong sáng tác, khi mà thấm đẫm trong cái cuộc sống đó, trong cái đời sống của cuộc kháng chiến.
Bằng bút pháp hiện thực với cái nhìn bao quát và sự linh hoạt trong sử dụng ngôn ngữ tạo hình.
Các họa sĩ đã khắc họa cuộc đấu tranh anh dũng, kiên cường của quân và dân ta.
Tái hiện những khoảnh khắc chân thực.
Về cuộc chiến tranh ác liệt nhưng vẫn tràn chứa niềm tin và hy vọng.
Bên cạnh đó là những khoảng lặng sau cuộc chiến thể hiện tình cảm chân thành, tình quân dân gắn kết.
Sự âm thầm chịu đựng, hy sinh của những người mẹ, người vợ nơi hậu phương.
Tất cả đã góp phần không nhỏ vào thắng lợi cuối cùng.
Ở đây thấy rằng là kể cả trong những các cái địa bàn rất là khác nhau.
Rồi là từ kháng chiến chống Pháp đến kháng chiến chống Mỹ.
Nhưng mà cái ngôn ngữ và cái hiệu ứng của những cái tác phẩm ấy.
Là tôi cho rằng biểu hiện được rất là tốt.
Chúng ta nói về một cái đề tài rất là khó.
Thế nhưng mà các họa sĩ đã truyền tải rất thành công.
Và tôi cho rằng một cái triển lãm như thế này thì rất nên được truyền thông rộng rãi.
Để cho công chúng, đặc biệt là các thế hệ trẻ, người ta nên đến để người ta chiêm ngưỡng tác phẩm.
Triển lãm Những năm tháng không quên mang đến cho người xem sự cảm nhận sâu sắc.
Về những năm tháng lịch sử hào hùng đã qua.
Để thêm trân trọng và biết ơn những người đã hy sinh vì độc lập dân tộc.
Vì cuộc sống bình yên tươi đẹp hôm nay.
Cũng trong dịp này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức triển lãm 70 năm đền ơn đáp nghĩa.
Điểm nhấn của triển lãm là các không gian trưng bày.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đối với công tác thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Những pháp lệnh, nghị định, chỉ thị, các chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước về lĩnh vực này.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc.
Nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh, những người có công với cách mạng.
Đã cống hiến sương máu, hy sinh để bảo vệ độc lập tự do cho Tổ quốc.
Cái chủ đề chính là cái sự gì? Cái sự mọi người mong muốn có một cái nghĩa cử để đền ơn đáp nghĩa, để ghi nhớ đến những cái hy sinh của những chiến sĩ đồng bào của chúng ta trong hai cuộc kháng chiến. Trong khuôn khổ triển lãm, hội thảo những lá thư thời chiến với lịch sử.
Truyền thống và văn hóa dân tộc đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô.
Tuyển tập những lá thư thời chiến Việt Nam là công trình được tác giả.
Nhà văn Đặng Vương Hưng thực hiện trong thời gian 10 năm, từ năm 2005 đến năm 2009.
Tập hợp hơn 300 lá thư của 127 tác giả, họ giống nhau ở một điểm là đều trực tiếp đi qua chiến tranh.
Đa phần các tác giả nhân vật trong thư được giới thiệu trong cuốn sách đều là liệt sĩ hoặc thương binh.
Và khi thời điểm cuốn sách này ra đời thì hầu hết họ đều không còn nữa.
Bởi thế, nhiều lá thư không chỉ là kỳ vật vô giá mà còn là di vật thiêng liêng từng đặt trên bàn thờ của nhiều gia đình. Tuyển tập thư này là cái công trình mà tôi làm trong hơn 10 năm. Nó ra đời vào năm 2015. Trong cái tuyển tập này là tuyển tập hơn 300 thư của 127 tác giả. 2/3 tác giả trong này là liệt sĩ, không còn nữa, là do thân nhân gia đình chuyển đến. Và cũng rất nhiều những cái thư trong này.
Và thậm chí là nhiều thư là lấy từ bàn thờ xuống.
Nhiều ý kiến tâm huyết đã được gửi tới hội thảo với nhiều góc độ tiếp cận.
Nhưng tất cả các ý kiến đều có chung một điểm là sự trân trọng và biết ơn những con người đã làm nên tác phẩm.
Những kỳ vật thiêng liêng của một thời máu lửa giờ đây đã trở thành di sản của dân tộc.
Có hàng ngàn bức thư đó nó giúp cho chúng ta thấy được, hình dung được là cái cuộc chiến tranh ác liệt như thế nào.
Và thấy được cái tinh thần của cái con người Việt Nam.
Thế nào, cụ thể là thấy được người chiến sĩ ở ngoài mặt trận không ác liệt như thế, hy sinh như thế.
Nhưng mà họ rất lẳng, họ rất bình thường, họ rất là lạc quan, họ không có sợ chết bao giờ cả.
Nó thể hiện trong bức thư đó, do đó tôi gọi những bức thư thời chiến là bản anh hùng ca của nhân dân Việt Nam anh hùng.
Những lá thư được trưng bày tại hội trường tầng 2 của Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Sẽ giúp bạn đọc có thể hiểu hơn về những tâm tư.
Tình cảm của thế hệ cha anh trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.